Người tiêu dùng và doanh nghiệp tại Liên minh châu Âu EU, đặc biệt là doanh nghiệp mới thành lập cũng như vừa và nhỏ, sẽ có thể dễ dàng thực hiện giao dịch mua bán thông qua thương mại điện tử.
Đó là nhờ một loạt đề xuất vừa được Ủy ban châu Âu EC công bố nhằm cải thiện môi trường thuế giá trị gia tăng của doanh nghiệp thương mại điện tử trên toàn EU.
Với cam kết của Ủy ban châu Âu EC trong chương trình hành động mang tên hướng tới không gian VAT thống nhất trong toàn liên minh.
Việc chính thức mở cổng thông tin giao dịch duy nhất để thanh toán thuế VAT qua mạng Internet trên quy mô châu Âu sẽ giúp giảm đáng kể chi phí thực hiện nghĩa vụ thuế VAT của các doanh nghiệp trên toàn EU.
Với số tiền tiết kiệm ước tính 2,3 tỷ euro mỗi năm, một trong những đề xuất mới của EU là phân bổ công bằng tiền thuế thu được giữa các nước EU nhằm đảm bảo tiền thuế VAT được nộp cho chính các nước thành viên, nơi khách hàng là người tiêu thụ cuối cùng.
Đề xuất của EC cũng tạo điều kiện cho các nước thành viên lấy lại khoản thuế VAT không hiện diện trong các giao dịch bán hàng qua mạng.
Hàng năm, số tiền này là hơn 5,3 tỷ đô la và ước tính đến năm 2020 có thể lên tới hơn 7,4 tỷ đô la.